Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản gửi Bộ Công Thương trên cơ sở xét đề nghị của Bộ.
Về việc ban hành nghị định sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định 83 về kinh doanh xăng dầu.
Trước nhiều ý kiến lo ngại về việc cho nhà đầu tư nước ngoài được sở hữu 35% cổ phần doanh nghiệp xăng dầu trong nước.
Theo Bộ Công Thương, khi nhà đầu tư nước ngoài đã nắm 35% cổ phần.
Chỉ cần đi đêm, núp bóng cổ đông khác mua thêm tối thiểu 16% cổ phần nữa là được quyền điều hành doanh nghiệp.
Bộ Công an cũng cho rằng xăng dầu là mặt hàng chiến lược.
Nếu để nước ngoài điều hành thì khó có thể phục vụ trong điều kiện giá dầu thế giới biến động bất lợi.
Hoặc phân phối kinh doanh địa bàn vùng sâu vùng xa.
Trong bối cảnh giá bất động sản ven thành phố tăng mạnh.
Người mua và nhiều nhà đầu tư chuyển hướng về khu trung tâm Hà Nội với hạ tầng phát triển.
Tiện ích hiện đại trong khi mức giá không cao hơn so với giá bất động sản ven đô.
Thị trường bất động sản Hà Nội hiện đang tăng nhiệt.
Giá bán căn hộ ngoại ô hiện đã cao ngang, thậm chí hơn khu vực trung tâm.
Mức giá này được xem là bất thường và lần đầu tiên dự án vùng ven có giá cao hơn.
So với khu vực giữa đường vành đai 2 và vành đai 3.
Sau giai đoạn thiếu nguồn cung, khu vực trung tâm đang chào đón một số dự án mới.
Có chất lượng tốt và giá cả hợp lý nên được nhiều người mua nhà và chủ đầu tư cân nhắc.
Bộ Công an vừa đưa ra cảnh báo, từ tháng 10 đến nay xuất hiện một phần mềm gián điệp.
Giả danh ứng dụng điện thoại app mang tên Bộ Công an chiếm quyền điều khiển toàn bộ điện thoại.
Để lừa đảo, chiếm đoạt tài sản của người dùng điện thoại hệ điều hành Android.
Các đối tượng sử dụng công nghệ VoIP, tạo lập các số điện thoại ảo, giả mạo số điện thoại công khai.
Của cơ quan thực thi pháp luật, chỉ khác ở đầu số như +0096, +884 để gọi điện cho bị hại.
Thông báo họ đang bị điều tra, đề nghị kê khai tài sản, yêu cầu thay đổi sang dùng hệ điều hành Android.
Để kiểm soát mã OTP, rút tiền qua các dịch vụ Internet Banking, rút tiền của chủ thẻ mà nạn nhân không nhận ra.
Thưa quý vị.
Nhịp sống kinh tế phát sóng lúc 20 h 15 các ngày từ thứ hai đến thứ sáu được thực hiện bởi phòng kinh tế.
Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.